Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa phê duyệt đề án tái cơ cấu ngành điện giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm 2025. Đề án tái cơ cấu ngành điện giai đoạn
Định hướng đến năm 2025 nêu rõ, giai đoạn từ năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Đối với khâu phát điện sẽ thực hiện cổ phần hóa các công ty phát điện thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam theo phương án đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đề án nhấn mạnh đến mục tiêu nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh của ngành điện gắn với việc tiếp tục thực hiện chuyển đổi hoạt động của ngành điện.
Theo cơ chế thị trường, tăng cường tính công khai minh bạch, bình đẳng, cạnh tranh lành mạnh trong điều kiện hội nhập quốc tế.
Xây dựng cơ cấu tổ chức ngành điện để đưa thị trường bán buôn điện cạnh tranh và hoạt động hiệu quả.
Đồng thời phù hợp với định hướng phát triển thị trường bán lẻ điện cạnh tranh, nâng cao hiệu quả điều tiết hoạt động điện lực.
Nhằm bảo đảm phát triển hệ thống điện bền vững, đáp ứng yêu cầu cung cấp điện an toàn, ổn định, hiệu quả.
Đề án cũng yêu cầu áp dụng giá bán điện thực hiện theo cơ chế thị trường, có sự quản lý của nhà nước.
Phù hợp với các cấp độ phát triển của thị trường điện lực.